Mặc dù chưa được cấp phép hoạt động, chưa có phương án bảo vệ môi trường, vi phạm các quy định an toàn đê điều và thoát lũ.
Thế nhưng, trong thời gian gần đây, hàng loạt các bãi than trái phép đã mọc lên ven sông Đá Vách và sông Kinh Thầy thuộc địa bàn giáp ranh giữa tỉnh Hải Dương và tỉnh Quảng Ninh.
Sự việc này đã gây ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân địa phương.
Dân cư chỉ cách các bãi than này khoảng 30 mét. Mỗi ngày gia đình bà Nguyễn Thị Hải phải lau rửa nhà đến 3 lần nhưng vẫn không thể hết được bụi than bám vào nền nhà, tường. Rất là khó chịu. Cháu chắt tất cả các mọi người không muốn về cái.
Gì cả, bẩn lắm, rất là bẩn. Thế là chúng tôi chỉ yêu cầu là làm nào cho nó đỡ bụi cho dân.
Quá bức xúc với việc các bãi than hoạt động gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của mình.
Hàng chục hộ dân thuộc xóm Trại Mới, xã Hiệp An đã nhiều lần làm đơn đề nghị chính quyền địa phương giải quyết.
Thế nhưng gửi đơn đi vẫn không có hồi âm.
Tôi đã rất nhiều lần kêu lên các cơ quan là xã và huyện.
Kêu lên xã và huyện thì vị trí là xã có hay là gọi công ty than về nhưng mà không giải quyết được cái gì cả.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân xã Hiệp An, trên địa bàn xã hiện có hai doanh nghiệp đang thực hiện các thủ tục.
để xin cấp phép hoạt động bến bãi kinh doanh than.
Mặc dù chưa hoàn thiện thủ tục, song các doanh nghiệp vẫn ngang nhiên hoạt động và gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Khiến cho người dân liên tục khiếu kiện.
Không chỉ người dân mà ngay cả chính quyền xã cũng bất lực trước tình trạng này.
Hàng năm là chúng tôi vẫn thường thường là đến mùa này chúng tôi thường thường đôn đốc.
Nhưng mà vẫn không thể tránh khỏi cái bụi nó phát tán ở trong nhân dân.
Không chỉ tại xã Hiệp An, tại thị trấn Minh Tân, hàng loạt các bãi than trái phép, trạm trộn bê tông.
Cũng đang mọc lên và hoạt động rầm rộ ngay trên sông Đá Vách.
Không chỉ gây ô nhiễm mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn đê điều và hành lang thoát lũ.
Nó bụi thường xuyên hàng ngày.
Và đấy, anh trông những cái lá cây đấy và làm sao chúng tôi là người dân đen phải chịu thôi.
Theo tìm hiểu, tất cả các bến bãi tập kết, kinh doanh than và trên địa bàn các xã Tân Dân, Hiệp An, thị trấn Minh Tân.
Đều không đủ điều kiện để hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì, các bãi than này vẫn hoạt động rầm rộ, bất chấp những phản ứng của người dân.